Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, năm 2018, Việt Nam đã đưa được hơn 142.000 lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng, đạt 129,9% kế hoạch, tỷ lệ cao nhất từ trước đến nay.
Không chỉ gia tăng về số lượng, chất lượng nguồn việc làm từ xuất khẩu lao động cũng khởi sắc.
Nguồn thu ngoại tệ từ xuất khẩu lao động đã góp phần lớn cho tăng trưởng GDP, cải thiện cuộc sống của nhiều gia đình.
Xuất khẩu lao động trở thành một trong những điểm sáng nổi bật của kinh tế Việt Nam trong năm 2015.
Đây là hình ảnh các em học sinh học tập chuẩn bị đi xuất khẩu lao động tại Nhật, tại công ty trách nhiệm hữu hạn hợp tác lao động Laco.
Tại đây, các em sẽ không chỉ được học tiếng Nhật, được đào tạo nghề như phục vụ may mặc trước khi đi.
Mà còn được học về văn hóa, các quy định luật pháp tại nước sở tại trước khi ký hợp đồng lao động với đối tác.
Đất nước Nhật là một đất nước rất là khắt khe, khó tính, con người Việt.
Con người Nhật làm việc rất là khoa học, văn minh.
Tôi đã tìm hiểu qua trên mạng, sách báo, internet.
Tôi thấy mình rất muốn học hỏi những cái mới nên tôi quyết định chọn đất nước Nhật.
Chúng ta cần tư vấn rõ cho các em trước khi sang Nhật lao động.
Cần hiểu rõ về nước Nhật, đặc biệt một số quy định tại Nhật đối với người lao động.
Hiện tại, tại Nhật, nguồn lao động đang rất thiếu, đặc biệt là một số ngành nghề như điều dưỡng, y tế, dịch vụ du lịch, nghề kim loại, may mặc.
Đây cũng là cơ hội cho các lao động Việt Nam qua đào tạo có cơ hội làm việc tại Nhật Bản.
Hiện nay cả nước có khoảng 300 doanh nghiệp xuất khẩu lao động có giấy phép đang hoạt động.
Có rất nhiều doanh nghiệp xuất khẩu lao động hoạt động hiệu quả và có trách nhiệm đạo đức trong việc tuyển chọn đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Xuất khẩu lao động đã đóng góp quan trọng trong công tác giải quyết việc làm hàng năm.
Bình quân khoảng từ 130 đến 135 người lao động, đạt tỷ lệ 10% trong công tác giải quyết việc làm của cả nước.
Các thị trường lao động tiềm năng vẫn bao gồm Đài Loan, Nhật Bản, Hàn Quốc và châu Âu.
Cái điểm sáng nhất trong cái xuất khẩu lao động năm nay tức là chúng ta đã tập trung đưa lao động ở những cái thị trường tốt.
Và những cái thị trường mà có nhiều rủi ro thì cái tỷ lệ đã giảm đi rất là nhiều.
Cái thị trường tốt nhất là Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan thì 95% cái số mà đi lao động trong năm nay là đến ba cái thị trường này.
Nhưng mà cái công tác xuất khẩu lao động có lẽ đến lúc mà chúng ta cũng phải định lại cái vị thế.
Đặc biệt tới đây, với việc luật quản lý xuất nhập cảnh sửa đổi.
Mới được Thượng viện Nhật Bản thông qua sẽ mở rộng cơ hội việc làm tại Nhật Bản cho các lao động nước ngoài, trong đó có Việt Nam.
Dự kiến thì tháng 4 năm 2019 này thì chính phủ Nhật Bản cũng sẽ thay đổi cái luật nhập cảnh cho cái người lao động sang bên Nhật Bản.
Và cái chương trình này chính là cái chương trình visa đặc định.
Thì bản thân tôi thì tôi cũng thấy đây là một trong những cái cơ hội rất mở cho không chỉ riêng người lao động Việt Nam.
Và ngoài ra còn cho các doanh nghiệp như chúng tôi có cơ hội để mở rộng.
Thêm thị trường cũng như là có cái lượng người đi sang bên Nhật Bản tốt hơn nữa, nhiều hơn nữa.
Để xuất khẩu lao động thực sự đem lại hiệu quả cao, bên cạnh công tác tăng chất lượng công việc.
Cần thiết chú ý đến tuyên truyền đến người lao động về pháp luật quy định tại các nước đến lưu trú và làm việc.